Thưa quý vị khán giả, tại Hà Nam vừa ghi nhận thêm chùm COVID-19 tại cộng đồng.
Ngành y tế tỉnh Hà Nam đang khẩn trương truy vết, lấy mẫu xét nghiệm liên quan đến chùm COVID-19 cộng đồng.
Vừa xuất hiện ở huyện Bình Lục.
Theo bác sĩ Trương Mạnh Sức, giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Hà Nam cho biết.
Trên địa bàn vừa xuất hiện thêm chùm lây cộng đồng ở xã An Nội, huyện Bình Lục.
Qua công tác truy vết, đến nay đã xác định được 6 trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính.
Với SARS-CoV-2 và có gần 100 F1.
Do nhiều trường hợp F1 là giáo viên và học sinh các trường trung học cơ sở và tiểu học An Nội.
Nên địa phương đã thực hiện phong tỏa tạm thời một số khu vực để thực hiện phòng dịch theo quy định.
Bác sĩ Trương Mạnh Sức cũng thông tin, kể từ ca bệnh BN 687470 ở thôn Lê Lợi.
Xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS cov hai.
Vào chiều ngày 19 tháng 9.
Đến tối 25 tháng 11, Hà Nam đã ghi nhận 1.340 ca bệnh đã được Bộ Y tế cấp mã.
Đến nay, đã có 1.107 ca mắc COVID-19 tại Hà Nam khỏi bệnh và ra viện.
Các bệnh nhân còn lại đang được theo dõi và điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Và các cơ sở y tế trên địa bàn.
Cơ quan chức năng huyện Quế Phong, Nghệ An đang tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Trên địa bàn và tại trường học trung học cơ sở Kim Sơn.
Thị trấn Kim Sơn sau khi xuất hiện một F là em học sinh lớp 9A3.
Trước đó vào chiều cùng ngày, trung tâm y tế huyện đã phối hợp cùng với cơ quan chức năng.
Tiến hành test nhanh kháng nguyên SARS cov hai cho toàn thể hơn 460 người là cán bộ giáo viên.
Học sinh trường trung học cơ sở Kim Sơn để kịp thời truy vết, ngăn không cho dịch lây lan ra diện rộng.
Ngoài test nhanh, cơ quan chức năng cũng lấy mẫu cho 28 cán bộ giáo viên trong trường.
Gửi về tỉnh để làm xét nghiệm pcr.
Đến ca bệnh là một học sinh lớp 9 trong trường, hiện tại đã có 43 F1.
Trong đó có 15 giáo viên, 28 học sinh.
Số F1 này hiện đã được cách ly tập trung, đảm bảo an toàn phòng dịch.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch của huyện đang tiếp tục giả soát số học sinh còn lại.
Nếu đủ điều kiện sẽ cho ở nhà để tự theo dõi sức khỏe.
Huyện và trường cũng đưa các phương án nếu xuất hiện các f tiếp theo.
Sẽ lấy trường học làm khu cách ly.
Với tình hình diễn biến phức tạp của Covid-19, thêm nhiều địa phương đã chủ động.
Triển khai cho học sinh tạm dừng đến trường.
Mới đây, Sở Giáo dục và Đào tạo Hòa Bình đã ra văn bản hỏa tốc về việc.
Cho toàn bộ trẻ em, học sinh, sinh viên, học viên tạm dừng việc học trực tiếp.
Tại trường kể từ ngày 26 tháng mười một cho đến hết ngày 27 tháng mười một.
Để thực hiện công tác giả soát, sàng lọc và tiêm vaccine phòng chống dịch covid mười chín.
Cùng ngày, UBND tỉnh Cao Bằng đã có công văn cho phép học sinh trường.
Trung học phổ thông thành phố Cao Bằng, Trung học phổ thông chuyên tỉnh Cao Bằng.
Trung học phổ thông Bế Văn Đàn.
Và trung tâm giáo dục thường xuyên của tỉnh tạm dừng đến trường từ ngày 26 tháng 11.
Tại Thái Nguyên, trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Ubnd tp Thái Nguyên yêu cầu từ ngày 25 tháng 11, các trường mầm non tiểu học.
Trung học cơ sở, trung học phổ thông trên địa bàn dừng tổ chức dạy học trực tiếp.
Và chuyển sang học trực tuyến.
Cụ thể, nhiều trường trung học cơ sở tại 17 huyện, thị xã của Hà Nội.
Cho học sinh lớp 9 đến trường.
Cùng ngày, Đà Nẵng cho phép học sinh lớp 12 đi học trực tiếp.
Học sinh lớp 10 và 11 được đến trường từ ngày 29 tháng 11.
Lịch trở lại lớp của trẻ mầm non, tiểu học và trung học cơ sở.
Sẽ được công bố trong thời gian tới.
Hà Nam cũng mở cửa trường học kể từ ngày 22 tháng 11.
Các đơn vị trường học chủ động kích hoạt hình thức phương án dạy học trực tuyến.
Phù hợp với tình hình của thực tế của đơn vị nhằm vừa đảm bảo dạy học.
Vừa thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín.

Tại Hải Phòng, thành phố vừa ghi nhận được 15 ca nhiễm COVID-19.
Điều đáng chú ý ở đây là trong 15 trường hợp dương tính chủ yếu là học sinh.
Tối hôm qua, ngành y tế thành phố Hải Phòng thông tin liên quan tới ca mắc.
Được công bố ở xã Toàn Thắng, huyện Tiên Lãng.
Hiện đã có 15 F1 dương tính với SARS-CoV-2, trong đó phần lớn là học sinh.
Cụ thể xã Tiên Minh có 4 trường hợp, xã Quang Phục có 2 trường hợp.
Xã Toàn Thắng có 9 trường hợp.
Trong số nhóm học sinh dương tính với SARS-CoV-2 có hai học sinh lớp 1.
Một học sinh lớp 4 tại xã Toàn Thắng, còn lại chủ yếu là bạn học cùng khối.
Cùng trong lớp học thêm tiếng Anh với F là con cháu của LTH.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hải Phòng cũng cho biết, tính đến 17 h 30 phút ngày 25 tháng mười một.
Trên địa bàn thành phố có tổng cộng 8.196 học sinh thuộc diện F, F1 và F2.
Trước tình hình trên, ngành giáo dục Hải Phòng đã chủ động.
Linh hoạt đưa ra phương án giảng dạy trực tuyến thay trực tiếp cho những trường.
Những lớp có học sinh diện F, F1 và F2.
Với tình hình diễn biến phức tạp của COVID-19.
Thêm nhiều địa phương đã chủ động triển khai cho học sinh tạm dừng đến trường.
Mới đây, Sở Giáo dục và Đào tạo Hòa Bình đã ra văn bản hỏa tốc về việc cho toàn bộ trẻ em.
Học sinh, sinh viên, học viên tạm dừng việc học trực tiếp tại trường kể từ ngày 26 tháng mười một.
Cho đến hết ngày 27 tháng mười một để thực hiện công tác giả soát, sàng lọc.
Tiêm vaccine phòng chống dịch covid mười chín.
Cùng ngày, UBND tỉnh Cao Bằng đã có công văn cho phép học sinh trường Trung học phổ thông.
Thành phố Cao Bằng, Trung học phổ thông chuyên tỉnh Cao Bằng, Trung học phổ thông Bế Văn Đàn.
Và trung tâm giáo dục thường xuyên của tỉnh tạm dừng đến trường từ ngày 26 tháng 11.
Tại Thái Nguyên, trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Ubnd tp Thái Nguyên yêu cầu từ ngày 25 tháng 11, các trường mầm non tiểu học.
Trung học cơ sở, trung học phổ thông trên địa bàn dừng tổ chức dạy học trực tiếp.
Và chuyển sang học trực tuyến.
Cụ thể, nhiều trường trung học cơ sở tại 17 huyện, thị xã của Hà Nội cho học sinh lớp 9 đến trường.
Cùng ngày, Đà Nẵng cho phép học sinh lớp 12 đi học trực tiếp.
Học sinh lớp 10 và 11 được đến trường từ ngày 29 tháng 11.
Lịch trở lại lớp của trẻ mầm non, tiểu học và trung học cơ sở sẽ được công bố trong thời gian tới.
Hà Nam cũng mở cửa trường học kể từ ngày 22 tháng 11.
Các đơn vị trường học chủ động kích hoạt hình thức, phương án dạy học trực tuyến phù hợp.
Với tình hình của thực tế của đơn vị nhằm vừa đảm bảo dạy học.
Vừa thực hiện công tác phòng chống dịch COVID-19 một cách hiệu quả.